Sau 1,5 ngày nghị án, chiều ngày 20 tháng 1, Hội đồng xét xử sơ thẩm vụ án hình sự khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, khủng bố, tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép, che giấu tội phạm xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk đã tuyên án đối với 100 bị cáo về các tội danh khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, khủng bố, tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép, che giấu tội phạm.

hội đồng xét xử sơ thẩm vụ án hình sự khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân khủng bố tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái pháp
Hội đồng xét xử cũng tuyên 92 bị cáo trong vụ án phải có trách nhiệm bồi thường dân sự đối với các cơ quan, tổ chức cá nhân bị thiệt hại về vật chất và tinh thần.